Tổng cục Du lịch, Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số đã ký kết thỏa thuận hợp tác về ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Và thương mại điện tử hỗ trợ phát triển du lịch trong bối cảnh của cách mạng công nghệ lần thứ tư.
Đang tác động mạnh mẽ, sâu sắc đến hầu hết các ngành, lĩnh vực, việc ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Và thương mại điện tử hỗ trợ phát triển du lịch là nhu cầu bức thiết.
Thỏa thuận hợp tác giữa hai bên trên nhiều lĩnh vực, trong đó triển khai chương trình một thẻ quốc gia.
Trên phạm vi toàn quốc, cùng với các giải pháp ứng dụng và dịch vụ trên nền tảng hệ sinh thái thẻ thông minh.
Và thương mại điện tử. Đặc biệt là việc phối hợp với các doanh nghiệp xây dựng ứng dụng cho thiết bị di động.
Hỗ trợ hướng dẫn viên du lịch, doanh nghiệp du lịch, khách du lịch, cơ quan quản lý nhà nước về du lịch.